Xin chào các khán thính giả yêu quý. Lại là Mai Hoa sẽ đồng hành cùng mọi người hôm nay trong số podcast mới nhất này.
Phải làm sao khi có những tâm tư chẳng thể trải lòng với người thân xung quanh?
Nhưng cũng không đủ sức để nhốt nó vào chiếc lồng bí mật của bản thân.
Nhưng lúc như thế, Hoa chỉ cần một người lạ lắng nghe.
Đôi khi chúng ta bất giác dốc lòng với một người xa lạ vừa quen biết thay vì bạn bè, người thân.
Có thể bởi sau khoảnh khắc đó, hai bên sẽ không còn gặp lại, đường ai nấy đi.
Mỗi người chúng ta sống giữa cuộc đời đều là hạt nhân của vô vàn điều rắc rối.
Chúng ta có những mối quan hệ xung quanh như một cái mạng nhện.
Quan hệ bè bạn, đồng nghiệp, đối tác, anh chị em ruột thịt.
Anh chị em giao lưu xã hội và người yêu.
Phải thừa nhận rằng quỹ thời gian 24 giờ cho một ngày đôi khi không thể đáp ứng đủ cho các mối quan hệ đó.
Nhưng nhiều lúc chúng ta vẫn thấy trống rỗng vô cùng.
Và dường như không một ai trong số những người quen thân thiết ấy có thể hiểu được mình.
Nói ra thì người ta không hiểu, hoặc hiểu được thì người ta nặng lòng, buồn trĩu cả hai.
Không nói ra thì một mình ôm tâm sự, từ ngày này sang tháng nọ, vẫn mãi mãi là kẻ đóng vai chú hề trong cuộc sống của chính mình.
Mỗi khi nhìn vào gương, lại thấy khuôn mặt chú hề như bật khóc.
Không phải bất cứ lúc nào chúng ta cũng có thể bộc bạch lòng mình với tất cả những người xung quanh.
Có những chuyện mà chúng ta nghĩ rằng chỉ có thể để giấu đi.
Con người mà, ai chẳng có chuyện này chuyện kia.
Và những lúc như vậy.
Rất cần ai đó ở bên để lắng nghe, tâm sự.
Khi nỗi cô đơn trở nên thường trực mà không thể tìm kiếm xung quanh một tâm hồn đồng điệu để sẻ chia.
Chúng ta sẽ mong cầu tìm thấy một ai đó lạc giữa dòng đời này để họ xuất hiện trong chặng đường những ngày sắp tới mà chúng ta sẽ đi.
Càng lớn lên, ta càng nhận ra có những lúc bản thân có một vài câu chuyện buồn không thể chia sẻ với bạn bè, người thân.
Không phải vì ta không tin tưởng họ.
Cũng không phải vì ta sợ hãi.
Và cũng không phải vì ta sợ họ không thể đồng cảm với câu chuyện của mình.
Mà đôi khi ta thấy có một số chuyện riêng tư của bản thân cần được giấu kín.
Không muốn vì câu chuyện của mình khiến người thân lo lắng hay bạn bè bị ảnh hưởng.
Càng lớn, những bí mật càng nhiều và thật khó để mở lời.

Chúng ta thường có xu hướng tìm kiếm một ai đó xa.

sống của chúng ta một khi ai đó không dễ dàng chạm vào cuộc sống của chúng ta sẽ khiến chúng ta
Lý, vì tại sao với một người lạ lại cảm thấy an.
Toàn hơn, nhưng điều đó lại là sự thật. Sự khác biệt rõ rệt nhất giữa một người lạ và một người.
Quen chính là ở chỗ họ có hay không thể khiến chúng ta cảm thấy chạnh lòng. Thường thì với người.
Lạ, khả năng ấy luôn xấp xỉ ở mức bằng không. Cách duy nhất là tâm sự những điều khó nói với.
Người lạ, vì khi nói ra ta có cảm giác an toàn và dễ chịu. Sau cuộc trò chuyện với họ, cả hai đều.
Bước về hai hướng khác nhau, tâm sự thì dường như đã được trút bỏ xong, cũng chẳng ai đi rêu rao câu.
Chuyện của mình với người khác, hoặc nếu có bị công khai thì cũng chẳng ai biết đó là mình. Bởi họ.
Chỉ có thể lắng nghe những câu chuyện vui.
Của chúng ta giống như những bản tin mà họ sẽ đọc đâu đó trên báo đài, ở một nơi xa lắc.
Họ không thể thương hại, cũng không thể đồng tình một cách trực tiếp, lại càng không thể khiến chúng ta.
Tổn thương. Người lạ, họ luôn là một bí ẩn to lớn và chúng ta biết khá ít về họ. Ngoại trừ việc họ.
Sẽ luôn xuất hiện ngay lúc ta cần. Họ chẳng bao giờ để ý xem hôm nay mình sẽ làm gì, như thế nào.
Họ cũng không chạm vài nút like hay nhấn vào biểu tượng comment trên dòng thời gian của đối phương. Họ.
Càng không inbox tin nhắn chúc ngủ ngon hay chào ngày mới. Họ chỉ gửi cho đối phương duy nhất một dòng tin.
Lúc cảm thấy bất an, đang nghe, nói đi. Họ có sức chịu đựng cực kỳ cao trước những câu chuyện tưởng như.
Không có hồi kết, mặc cho đối phương huyên thuyên những vấn đề rắc rối gặp phải hay những nỗi buồn.
Vu vơ chẳng thể giãi bày cùng ai. Họ nghe những tâm sự mà không bao giờ đưa ra bất kỳ nhận định nào hay về.
Câu chuyện đó. Họ im lặng và chỉ im lặng để lắng nghe. Chắc có lẽ là chỉ vay mượn nhau đôi chút để.
Được tựa đầu an yên, được thanh thản giữa cuộc đời, được chôn giữ những bí mật mà không ai biết tới.
Để cảm nhận và thấy mình còn niềm vui đang chờ đón, dù chỉ là những người xa lạ giữa bộn bề cuộc sống.
Của nhau. Nhìn mà xem, cũng có gì nhiều nhặn và quá đáng lắm đâu, vẫn chỉ là những điều giản dị và.
Thân thuộc mà người với người vẫn dành cho nhau hàng ngày. Bây giờ, người lạ cho tôi một chút quan.
Tâm, một chút thành thật, một chút sẻ chia và động viên một chút. Tốn không nhiều thời gian và công.
Sức của nhau, nhưng ý nghĩa tinh thần là vô cùng to lớn. Người lạ ơi, xin cho tôi mượn bờ vai, tựa đầu gục.
Ngã vì mỏi mệt quá. Trước đây, Mai Hoa luôn nghĩ rằng người chữa lành phải đưa ra một lời khuyên nào.
Đó thật thiết thực với hoàn cảnh của đối phương. Nhưng về sau, Mai Hoa nhận ra để gián tiếp mang đến.
Những điểm sáng trong tâm hồn của con người, thì đôi khi ta chỉ đơn giản là một người biết lắng nghe.
Khi con người có một vấn đề nội tại, nghĩa là từ bên trong họ có khối nặng nề nào đó chưa được thông.
suốt họ thường lạc vào những suy nghĩ lặp đi lặp lại họ thường lạc vào những suy nghĩ lặp đi lặp lại họ thường lạc vào những suy nghĩ lặp đi lặp lại
Cảm xúc tiêu cực từ ngày này qua ngày khác. Sự tù bí ấy đôi khi cần được bày trải và chia sẻ ra bên ngoài, vì đây là dịp tốt lành để họ lắng nghe và quan sát lại bản thân. Vì thế, bạn sẽ thường thấy khi một người có khả năng chia sẻ những câu chuyện nào đó của mình, họ như gột sạch tâm hồn và những khoảng không gian nội tại bỗng trở nên thông thoáng hơn.
Một người bạn là chuyên gia tâm lý của tôi chia sẻ.

Một trong những yếu tố quan trọng nhất của quá trình chữa lành là biết lắng nghe. Thực ra, đôi khi bản thân đối phương không mong cầu một lời khuyên, mà thứ họ khao khát là được một ai đó có thể sẵn sàng lắng nghe và thấu hiểu họ.
Khi ta lắng nghe họ, thực ra cũng là cách gián tiếp để giúp họ lắng sâu vào tâm hồn mình, để soi sáng và bày trải những vấn đề của bản thân. Vì khi họ nhìn ra được vấn đề và chia sẻ nó, họ chính là người tự khai sáng cho chính họ.
Còn mình đơn giản là duyên.
Một yếu tố ngoại cảnh để kích hoạt nhận thức đó cho họ mà thôi.
Vì thế, trong suốt quá trình chữa lành cho một ai đó, người bạn nhận ra cô đơn chỉ đơn giản là một yếu tố kích hoạt khả năng quan sát của đối phương.
Tự chính họ sẽ phải nhìn thẳng vào vấn đề của mình và bày trải nó ra bên ngoài.
Họ lôi được tất cả những góc tối, những uất ức, khối nặng nề bên trong ra ánh sáng.
Có những khi, trong một buổi sáng, người bạn của Mai Hoa chỉ đơn giản là.
Ngồi đó, tĩnh lặng, lắng nghe họ.
Chính sự lắng nghe chân thành và trong sáng, tức không nghe để cố đáp lại, không nghe để cố phản biện.
Sẽ gián tiếp giúp người kia sẽ xuyên qua được những khối phiền não để rơi vào sự tĩnh lặng và bình thản sâu bên trong.
Cô nói, thật ra họ đang tự chữa lành cho chính mình.
Khi con người rơi vào trạng thái tiêu cực, họ luôn vô thức khao khát, tha lực.
Tức một động tác nào đó từ bên ngoài như bạn bè, gia đình, người yêu.
Thiên nhiên, để hy vọng những đối tượng này có thể cứu rỗi tâm hồn họ.
Và tất nhiên, khi bước vào thiên nhiên, ta cũng sẽ thấy tâm hồn mình như được tưới mát.
Và khi gần gũi sự quan tâm thấu hiểu từ những con người xung quanh, ta cũng như vực dậy được tinh thần.
Nhưng suy cho cùng, bạn thấy rằng các yếu tố bên ngoài chỉ đơn giản là trợ lực hay đóng vai trò như sự kích hoạt.
Thậm chí, nếu càng nương tựa vào chúng, chúng ta càng bị dính mắc.
Rất nhiều người mong muốn chữa lành cố gắng.
Nương tựa vào một hình tướng nào đó, nhưng rốt cuộc càng nương tựa thì càng dao động.
Vì các điểm tựa bên ngoài luôn luôn thay đổi và không phải lúc nào cũng ở đó, cũng có sẵn, cũng bất động.
Và thế rốt cuộc, mỗi người trải qua bất cứ chuyện thăng trầm nào đều đang tự chữa lành cho chính họ.
Họ có thể dựa vào ngoại cảnh một số thời điểm nào đó.
Nhưng bài học rốt ráo là họ phải tự nhận ra vấn đề của mình bằng chính năng lực quan sát và lắng nghe của bản thân.
Một trong những nguyên do khiến chúng ta cảm thấy bên trong mình như tích tụ khối tiêu cực.
Là vì ta bị cuốn theo ngoại cảnh và do đó không thể thấy ra, không thể soi sáng được những góc tối của bản thân mình.
Khi bị cuốn theo những ngon ngọt về mặt hình tướng hay những lo toan, tính toán thuộc về đời sống.
Chắc chắn là ta đang bỏ bê chính tâm hồn ta.
Ta vô tình đưa những tính toán, những ý nghĩ bộn bề ấy vào tiềm thức và chúng lẩn khuẩn đâu đó càng ngày càng sâu.
Để rồi khi thời cơ chín muồi đến, chẳng hạn như chia ly, mất mát, lúc này khối tích tụ ấy chắc chắn sẽ trồi lên và quấy nhiễu ta.
Nhưng nếu ta chịu lắng lòng mình, quan sát và cảm nhận bên trong bất cứ khi nào ta đi, ta đứng, ta làm, ta trò chuyện.
Thì chắc chắn ta sẽ miễn nhiễm khỏi những phiền muộn ấy.
Hoặc chí ít ta vẫn rất sáng suốt và bình thản dù ở bên trong ta có trạng thái phiền muộn.
Khi còn trẻ, ta luôn yêu thích thể hiện cái tôi của mình.
Vì thế, khi một ai đó tìm đến ta, ta luôn cố gắng đưa ra những lời khuyên mà ta cho là thiết thực nhất đối với họ.
Tất nhiên, điều đó cũng sẽ mang đến những bổ ích cho người nghe.
Nhưng sau rất nhiều trường hợp, tôi nhận ra rằng dường như người kia đã có câu trả lời cho mình rồi.
Chỉ là họ đang dối lòng nên chưa nhận ra điều đó mà thôi.
Vì thế, khi ta học cách lắng nghe để người kia có cơ hội giãi bày và đi sâu vào nội tại của họ.
Khai phá câu trả lời đã có sẵn từ bên trong, để vững tâm, can đảm, để nhẫn nại với những thăng trầm.
Đôi khi ta thấy mình nói nhiều hơn nghe và bỗng chậm lại, thấy dường như mình đã vội vã và không thực sự thấu hiểu một điều gì.
Mai Hoa nghĩ lắng nghe mà ta có cảm giác mệt đến từ việc chúng ta bị đồng hóa vào câu chuyện của đối phương.
Hoặc chúng ta lắng nghe để mong cầu đáp lại hay phản biện.
Thế nên, nếu khi lắng nghe.
Mà ta lắng lại lòng mình, đi vào sự tĩnh lặng bên trong. Lúc này ta bỗng cảm nhận sự sáng suốt và hết sức bình tĩnh.
Thậm chí cũng không cảm giác mệt mỏi hay thiếu năng lượng vì câu chuyện của người kia.
Lắng nghe là một năng lực quý hiếm, nhưng nếu ta nhẫn nại với bản thân là ta đang tự giúp mình.
Và thậm chí có thể đem đến những điểm sáng trong tâm hồn của tha nhân.
Ngoài ra, một trong những nguyên nhân dẫn đến sự tổn thương dai dẳng.
Và những căn bệnh tâm lý đó là thiếu chia sẻ, giấu kín mọi nỗi niềm của bản thân.
Học cách nói ra, giãi bày cũng chính là học cách chữa lành vết thương tâm hồn.
Theo các chuyên gia tâm lý, việc lựa chọn im lặng, giấu kín tổn thương là một lựa chọn khá phổ biến.
Nguyên nhân của lựa chọn này có nhiều, như là sự sợ hãi những hậu quả khi phải nói ra.
Sự thiếu tự tin vào bản thân, tránh bộc lộ điểm yếu hay nhằm bảo vệ sự bình yên vốn đang diễn ra.
Những trẻ xuất phát từ gia đình có cha mẹ quá nghiêm khắc, hay trách mắng, chỉ trích cũng dễ trở thành người hay che giấu cảm xúc.
Nhưng dù với nguyên nhân nào đi chăng nữa thì việc giấu kín nỗi đau, hoàn toàn không chia sẻ.
Là một lựa chọn sẽ dẫn đến nhiều hậu quả dai dẳng, đáng buồn về sau khi cảm xúc bị dồn nén, không được giải tỏa đúng cách.
Các chuyên gia cho rằng sự im lặng, giấu kín, thiếu giãi bày, sẻ chia đang là một thói quen không lành mạnh trong cuộc sống.
Đi cùng với đó là thói quen không biết bày tỏ tình cảm.
Những đứa trẻ giấu kín chuyện bị bắt nạt, bị dâm ô, xâm hại với cha mẹ và bạn bè xung quanh.
Những học sinh không dám phản kháng khi bị thầy cô giáo đối xử bất công.
Cha mẹ và con cái không biết nói lời thương yêu nhau.
Vợ chồng không dám, không muốn nói ra suy nghĩ, cảm xúc của mình khi gặp giận dỗi, vướng mắc.
Bạn bè hiểu lầm và quay lưng không một lời giải thích cùng nhau.
Những sự im lặng độc hại ấy càng khiến vết thương.
Trong tâm hồn mỗi người bị khoét sâu, đau đớn dai dẳng.
Lúc ấy, cảm xúc không được giải tỏa đúng cách sẽ như một quả bom bị dồn nén lại, chỉ trực chờ đến lúc bùng nổ.
Và như vậy, hậu quả sẽ rất khó mà lường trước được.
Người ta thường nói vô tư dễ hạnh phúc hay bộc tuệch sống lâu.
Điều này có lý do của nó.
Có những người gặp gì nói nấy, trong lòng có gì biểu lộ ra ngoài hết.
Đôi khi bị người khác chê là kém duyên, thiếu tế nhị.
Nhưng bản thân họ.
Một khi cảm xúc đã bị giải phóng sẽ không còn khúc mắc, kìm nén khó chịu trong lòng sẽ không dẫn đến tâm bệnh.
Chính vì vậy, học cách nói ra và chia sẻ rất quan trọng trong đời sống.
Để có được thói quen tốt này, mỗi người đều phải nỗ lực thực tập đúng cách.
Trong gia đình, cha mẹ cần không vùi dập ý kiến con trẻ.
Biết khuyến khích con cái bày tỏ cảm xúc và chia sẻ suy nghĩ của bản thân.
Học cách nói yêu thương con bằng lời.
Trong cuộc sống vợ chồng, học cách tôn trọng ý kiến của nhau.
Lắng nghe nhau và giãi bày với nhau nỗi niềm của mình.
Trong cuộc sống, mỗi người cần dũng cảm hơn, tự tin hơn, yêu bản thân hơn.
Để không im lặng trước những bất như ý, bất công, sự cố xảy đến với mình.
Nói ra tưởng dễ mà không dễ, nhưng hành trình nào cũng cần có những bước chân đầu tiên.